Việc thúc đẩy chuỗi cung cầu là điều cần thiết và cần được đẩy mạnh hơn nữa thông qua các sự kiện kết nối.
Các sự kiện này không chỉ giúp doanh nghiệp tìm đầu ra ổn định mà còn giúp người tiêu dùng trong nước.
Có thêm nhiều lựa chọn chất lượng từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đây sẽ là nội dung chính của chương trình Tự hào hàng Việt Nam được phát sóng trên truyền hình Nhân dân tuần này.
Và như thường lệ, mời quý vị hãy cùng điểm qua một số tin có trong chương trình.
Nhằm quảng bá và tuyên dương các làng nghề truyền thống, hội chợ làng nghề và sản phẩm ô cốp Việt Nam năm 2020.
Và trao giải hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Việt Nam năm 2020 đã được diễn ra tại Hà Nội.
Hội chợ có quy mô 150 gian hàng của hơn 30 tỉnh, thành phố trong cả nước, giới thiệu bày bán những sản phẩm làng nghề truyền thống.
Như điêu khắc chạm khảm, sơn mài, mây che đan, dệt thổ cẩm và các mặt hàng nông sản ô cốp.
Trong khuôn khổ hội chợ, hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Việt Nam năm 2020.
Đã trao giải cho các sản phẩm có tính sáng tạo, mang đậm giá trị truyền thống văn hóa dân tộc Việt Nam.
Và phát động hội thi sản phẩm thủ công mỹ nghệ Việt Nam năm 2021.
Vừa qua, Bộ Công Thương đã tổ chức hội nghị hỗ trợ kết nối tiêu thụ các sản phẩm thực phẩm an toàn tại Hà Nội.
Hội nghị đã thu hút gần 100 đơn vị sản xuất, kinh doanh thực phẩm an toàn đến từ khắp các vùng miền và đơn vị phân phối lớn.
Những hoạt động kết nối này sẽ góp phần hình thành chuỗi cung ứng giữa nhà sản xuất và nhà phân phối.
Một mặt hỗ trợ tiêu thụ sản phẩm thực phẩm an toàn, mặt khác giúp người tiêu dùng dễ dàng tiếp cận với các sản phẩm thực phẩm an toàn.
Hội nghị là một trong những hoạt động chính nổi bật trong chuỗi các sự kiện thuộc chương trình.
Hỗ trợ kết nối tiêu thụ sản phẩm thực phẩm an toàn ngành công thương năm 2020.
Để quảng bá kết nối các sản phẩm hàng hóa của tỉnh Bắc Kạn và một số tỉnh lân cận với hệ thống siêu thị và các doanh nghiệp tiêu thụ.
Tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức hội nghị kết nối cung cầu hàng hóa, khai mạc Ngày hội nông sản OCOP và tôn vinh sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu năm 2020.
Đến nay, tỉnh Bắc Kạn đã có hơn 100 sản phẩm ô cốp, trong đó có 8 sản phẩm đạt tiêu chuẩn 4 sao và 99 sản phẩm 3 sao.
Tỉnh Bắc Kạn có hai sản phẩm là sản phẩm công nghiệp nông thôn tiêu biểu cấp quốc gia và năm sản phẩm tiêu biểu khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị đã có 5 doanh nghiệp ký kết biên bản ghi nhớ về hợp tác sản xuất và tiêu thụ các sản phẩm hàng hóa của tỉnh Bắc Kạn.
Ngay trong giai đoạn nền kinh tế khó khăn nhất do đại dịch COVID-19, thị trường trong nước đã khẳng định vai trò quan trọng hỗ trợ doanh nghiệp sản xuất và tiêu thụ hàng Việt Nam.
Các sự kiện, hoạt động kết nối cho thấy rất hiệu quả trong việc gắn kết các đơn vị sản xuất, cung ứng với thị trường tiêu thụ.
Đồng Tháp, một địa phương có rất nhiều đặc sản, đặc biệt là các sản phẩm về sen.
Tuy nhiên, các mô hình hợp tác xã trên địa bàn tỉnh hiện nay đang còn rất nhỏ, chưa tiếp cận được nhiều thị trường bên ngoài.
Do đó, để giới thiệu được các sản phẩm này, địa phương đã triển khai nhiều trung tâm xúc tiến tại các tỉnh, thành phố khác từ Bắc vào Nam.
Để tạo nên các chuỗi cung cầu sản phẩm cho các doanh nghiệp trên cả nước, qua đó tạo điều kiện thúc đẩy thị trường tiêu thụ trong nước.
Thời gian qua, rất nhiều hội nghị, triển lãm, hội chợ đã được diễn ra.
Tạo thành cầu nối cho người bán, người mua, tạo điều kiện mở rộng thị trường cho các doanh nghiệp.
Được các cái nhà phân phối tiếp cận được trực tiếp những cái khách hàng tiềm năng để công ty có thể mở rộng được thị trường và quảng bá được cái sản phẩm đến trực tiếp người tiêu dùng. Trung tâm tôi thì cũng đã kết nối được một vài đoàn các cái doanh nghiệp của Hải Dương với các đoàn doanh nghiệp của ngoài tỉnh đi, như vừa rồi là đi Sơn La, đi học hỏi mô hình các mô hình nông sản nuôi trồng sản xuất và kết nối các cái đơn vị với nhau, doanh nghiệp với nhau.
Sự hiệu quả của đề án phát triển thị trường trong nước gắn với cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam đã bảo đảm một thị trường tiêu thụ ổn định.
Bên cạnh đó, những nỗ lực ngăn chặn dịch COVID-19 của nước ta để có trạng thái bình thường mới đã mang lại cơ hội cho các đơn vị sản xuất phục hồi.
Nâng cao năng lực cạnh tranh với các sản phẩm nhập khẩu trong bối.
Việt Nam đang có nhiều hiệp định thương mại tự do.
Đến đây thì chương trình Tự hào hàng Việt Nam tuần này xin được dừng lại.
Xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào giờ này tuần sau.